Ngày 26 tháng 6, Đảng ủy tại Lào tổ chức hội nghị sơ kết công tác Đảng 6 tháng đầu năm.
Và triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2020 trong trụ sở Tổng lãnh sứ quán Việt Nam.
Tại tỉnh Luông Pha Bang, phía Bắc Lào.
Phát biểu tại hội nghị, nhiều đại biểu cho rằng dịch bệnh COVID-19 đã ảnh hưởng đến sự phát triển.
Kinh tế xã hội của Lào cũng như các hoạt động hợp tác giữa Việt Nam và Lào.
Vì vậy, cùng với việc tập trung chỉ đạo công tác chính trị, Đảng ủy cần tiếp tục tăng cường.
Chỉ đạo các doanh nghiệp Việt Nam tại Lào có đề xuất cụ thể về vấn đề này hơn nữa.
Để cùng tháo gỡ khó khăn chung.
Đồng chí Nguyễn Bá Hùng, Bí thư Đảng ủy, Đại sứ Việt Nam tại Lào khẳng định.
Các hoạt động của Đảng ủy tại Lào đã ngày càng đi sâu vào thực tế và có chất lượng.
Trong thời gian tới, Đảng ủy tiếp tục chủ động tham mưu với lãnh đạo cấp cao.
Với các bộ ngành trong nước để có thể hỗ trợ cho các hoạt động hợp tác giữa hai nước.
Đặc biệt hiện nay là tháo gỡ những khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19.
Đảng bộ tại Lào là một trong những đảng bộ lớn ở ngoài nước của Đảng.
Có 268 đảng viên sinh hoạt trong 19 tri bộ tại cả ba vùng miền của Lào.
Năm 2019, Đảng bộ đã được Đảng ủy ngoài nước tặng bằng khen Đảng bộ.
Trong sạch vững mạnh tiêu biểu 5 năm liền, năm 2015, 2019.
Và là đảng bộ duy nhất tại nước ngoài được Thủ tướng Chính phủ tặng bằng khen.
Đảng bộ có thành tích tiêu biểu trong việc thực hiện tốt chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn năm 2016-2019.